Hội nghị toàn thể mở rộng lần thứ 6 của Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên khóa 8 đã tiếp tục ngày làm việc thứ hai nhằm thông qua những chỉ đạo hành động trong năm 2000.
Tổng bí thư Đảng Lao động Triều Tiên Kim Jong Un báo cáo về nội dung nghị sự đầu tiên.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên đề cập đến những nguyên tắc và cách thức mở rộng thành công cùng kinh nghiệm đạt được trong mọi mặt của công cuộc xây dựng văn hóa xã hội chủ nghĩa.
Gồm khoa học, giáo dục và y tế trong năm 2022, cũng như khắc phục một số tồn tại nghiêm trọng.
Ông đề xuất những nhiệm vụ trọng tâm mà các ngành liên quan cần phải tập trung thực hiện trong năm 2023 để đạt được những mục tiêu đã được Đại hội Đảng lần thứ 8 đề ra.
Báo cáo cũng phân tích và đánh giá tình hình thách thức mới đặt ra trên bán đảo Triều Tiên và tình hình chính trị quốc tế.
Làm rõ nguyên tắc đối ngoại và phương hướng bảo vệ chủ quyền và lợi ích quốc gia trong hoàn cảnh hiện nay.
Báo cáo cũng đặt ra những mục tiêu quan trọng mới để củng cố năng lực quốc phòng tự lực trong năm 2023.